Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Triển khai Nghị định số 98 của Chính phủ về chính sách liên kết sản xuất, tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Và quyết định số 461 về phát triển 15.000 hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã nông nghiệp có hiệu quả.
Tại hội nghị, các đại biểu nhận định nền nông nghiệp của đất nước trong những năm gần đây đã đạt được nhiều kết quả cao.
Nhất là nhiều sản phẩm nông sản đã xuất khẩu đi các thị trường khó tính trên thế giới.
Tuy nhiên, hiện nay tại một số tỉnh địa phương, nông nghiệp vẫn chưa có đột phá lớn bởi chưa liên kết sản xuất được giữa người nông dân.
Các doanh nghiệp cũng như các nhà khoa học.
Vì vậy, các đại biểu nhận định việc phát triển mô hình hợp tác xã kiểu mới là rất cần thiết để nâng cao chất lượng sản phẩm.
Cũng như ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật để tăng năng suất, chất lượng và tìm đầu ra ổn định cho bà con nông dân.
Nhiệm vụ để mà phát triển hợp tác xã này là nhiệm vụ bắt buộc, nhiệm vụ chính trị của các cấp ủy Đảng, các cấp các ngành.
Quyết định 461 đặt ra cái mục tiêu để mà thực hiện nghị quyết của Quốc hội ấy, là đến năm 2020 là chúng ta phải có 15.000 hợp tác xã mà hoạt động là có hiệu quả.
Chứ không phải là chỉ có số lượng 15.000 hợp tác xã.
Thì đây là một chỉ tiêu mà.
Từ nay đến 2020 chúng ta còn phải phấn đấu rất gian khổ chúng ta mới có thể đạt được.
Chúng tôi đề nghị là chúng ta phải tiếp tục hơn nữa nâng cao cái nhận thức.
Và cái nhận thức này là ngay trong cán bộ đảng viên và trong cán bộ lãnh đạo.
Và đặc biệt là đối với cái chủ thể, cái đối tượng của chúng ta đó là người nông dân.
Phó Thủ tướng cũng lưu ý, bên cạnh việc phát triển các mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Thì việc thực hiện chính sách liên kết sản xuất phải gắn với tiêu thụ cho người nông dân.
Cần bám sát chương trình mỗi làng một sản.
Phẩm, khắc phục tình trạng được mùa mất giá để hướng tới một nền nông nghiệp ổn định trong tương lai.